Đồn biên phòng Cù Bai ở huyện miền núi huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị được thành lập năm 1955, là một trong số đồn biên phòng ra đời đầu tiên trong cả nước.
Với chủ trương tìm dân, tìm đất và cắm ngọn cờ đầu tiên ở ngã ba biên giới giữa nước bạn Lào với miền Bắc và miền Nam của nước ta.
Đầm tan kế hoạch phá hoại nhiều mặt của kẻ thù trên tuyến biên giới.
Người dân tộc Vân Kiều Paco nơi đây không bao giờ quên hình ảnh những người chiến sĩ công an vũ trang Củ Bai ngày ấy đã cùng ăn, cùng ở, cùng làm với nhân dân.
Ông Hồ Văn Sình, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Hướng Lập, huyện Hướng Hóa năm một nghìn chín.
Vẫn nhớ như in ngày ông hiến hai ngôi nhà và hỗ trợ các chiến sĩ công an vũ trang hàng tấn sắn nấu rượu, thay cồn để chữa vết thương cho thương binh.
Những hình ảnh của chiến sĩ công an vũ trang ngày đó vẫn luôn được bồi đắp trong tâm trí của ông.
Anh em cán bộ chiến sĩ giúp đỡ từ đi phát nương với dân này, giúp bà con nhiều.
Coi là cùng ăn cùng ở.
Đồng bào đó, đồn với dân là cùng chết xong với nhau cả. Đến hòa bình kết thúc luôn.
Với bà Hồ Thị Oi, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Hướng Lập năm 1964, nay đã hơn 80 tuổi.
Nhưng bà Oi vẫn nhớ như in những khó khăn khi các chiến sĩ công an vũ trang đem giống lúa nước.
Và hướng dẫn người dân thay đổi tập quán canh tác, phát, cốt, đốt chỉa trên vùng đất xã Hướng Lập ngày ấy.
hồi trước là ba con họ không ưa họ nói là làm ruông